Dự án khởi nghiệp cho thanh niên vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Trong phần tin quốc tế, Trung ương Đảng Trung Quốc thông qua dự kiến nhân sự lãnh đạo nhà nước.
Ủy ban Olympic quốc tế khôi phục tư cách thành viên của Nga.
Đây là phiên họp ngay sau kỳ nghỉ Tết, vì vậy trên tinh thần bắt tay ngay vào việc.
Thủ tướng đã yêu cầu các bộ ngành báo cáo cụ thể về nguyên nhân, giải pháp và có những chỉ đạo quyết liệt để khắc phục những hạn chế của bộ ngành mình trong thời gian qua để có hướng phát triển.
Trong dịp Tết, các bộ ngành đã tổ chức có trách nhiệm, người dân đón Tết với không khí vui vẻ, an toàn.
Chính phủ đã có công điện kịp thời để ngay sau Tết, các cấp các ngành đã bắt tay vào việc để chỉ đạo sản xuất kinh doanh, xuống đồng đúng thời vụ, cán bộ công chức ổn định ngay công việc.
Những mặt trái của lễ hội sau Tết cũng đã được chỉ đạo khắc phục cơ bản những vấn đề mà các năm trước vấp phải trong việc tổ chức lễ hội ở nước ta.
Trong tháng 2 đã nghỉ Tết một tuần nên thời gian làm việc rất ít, nhưng tình hình kinh tế xã hội vẫn chuyển biến mạnh mẽ, đạt nhiều kết quả tích cực, kinh tế vĩ mô ổn định, tình hình tỷ giá ổn định, lạm phát cơ bản tiếp tục kiểm soát tốt, xuất khẩu tiếp tục tăng mạnh, sản xuất công nghiệp tiếp tục tăng, tổng cầu phục hồi tốt, phát triển doanh nghiệp đạt kết quả tích cực, văn hóa xã hội tiếp tục được quan tâm.
An sinh xã hội bảo đảm, phát động phong trào xây dựng nông thôn mới bảo đảm tiêu chí đề ra. Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ ra vẫn còn nhiều mặt tồn tại yếu kém.
thủ tướng cũng chỉ ra vẫn còn nhiều mặt tồn tại yếu kém
Thủ tướng yêu cầu các bộ Tài chính, Bộ Công Thương, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và các ngành có liên quan cần có phát biểu cụ thể về các vấn đề tồn tại, kể cả các lộ trình về giá thị trường, trong đó đặc biệt là giá điện, nước, giáo dục và y tế.
thủ tướng yêu cầu các bộ tài chính bộ công thương bộ kế hoạch và đầu tư và các ngành có liên quan đến giá điện nước giáo dục và y tế
Trong bối cảnh quốc tế còn nhiều biến động, vì vậy chính sách rất quan trọng. Thủ tướng mong muốn các thành viên chính phủ nghiên cứu đề xuất tốt hơn và kịp thời hơn, tạo điều kiện cho phát triển trong quý 1 và các quý tiếp theo.
Thủ tướng nêu rõ, hiện thị trường Mỹ và thị trường Trung Quốc rất quan trọng, vì vậy Bộ Công Thương, Bộ Ngoại giao và các tỉnh biên giới cần đề xuất giải pháp phù hợp, tránh những biến động bất thường đến những ngành lĩnh vực liên quan.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ phải xem xét khó khăn ở đâu và có cơ chế nào để hỗ trợ doanh nghiệp phát triển.
Bắt đầu từ hôm nay mùng 1 tháng 3, nhiều chính sách mới liên quan mật thiết đến cuộc sống của người dân chính thức được áp dụng đi vào thực tế cuộc sống.
Theo thông tư 47 có hiệu lực từ ngày mai, tổng giá trị tối đa dùng để khuyến mại trong một chương trình khuyến mại cho thuê bao dịch vụ thông tin di động trả trước không được vượt quá.
của các thành viên chính phủ
Tổng giá trị của dịch vụ thông tin di động, hàng hóa viễn thông chuyên dùng đối với dịch vụ thông tin di động được khuyến mại.
Mức khuyến mại đối với thuê bao dịch vụ thông tin di động trả sau không được vượt quá 50.
Còn theo thông tư 52 của Bộ Y tế, đơn thuốc điều trị ngoại trú cho trẻ dưới 72 tháng tuổi phải ghi số tháng tuổi, ghi tên và số chứng minh nhân dân.
Hoặc số căn cước công dân của bố hoặc mẹ hoặc người giám hộ của trẻ vào đơn thuốc.
Các cơ sở bán lẻ thuốc phải lưu bản chính hoặc bản sao đơn có kê thuốc kháng sinh, kháng virus trong một năm.
Cũng từ tháng 3, các bệnh được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội một lần gồm ung thư, bại liệt, xơ gan cổ trướng, phong, lao nặng, nhiễm HIV đã chuyển sang giai đoạn S.
Mà cần có người theo dõi, trợ giúp chăm sóc hoàn toàn.
Mỗi lần khám, người bệnh chỉ được cấp một giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Bắt đầu từ tháng 3 này, các quy định về thu tiền sử dụng đất với diện tích tăng thêm, các quy định liên quan đến sử dụng thẻ tín dụng, về ô tô nhập khẩu cũng bắt đầu có hiệu lực.
Tối qua, tỉnh Lào Cai tổ chức khai mạc Hội báo Xuân 2018.
Hơn 200 ấn phẩm báo in, tạp chí cùng báo điện tử, đặc san, bản tin, các chương trình phát thanh truyền hình.
Cổng thông tin điện tử của các cơ quan báo chí trung ương và địa phương được trưng bày nhằm cung cấp cho người dân những thông tin đa dạng.
Hội báo xuân tỉnh Lào Cai là hoạt động mang nét đẹp văn hóa đầu xuân và cũng là ngày hội của những người làm báo trên địa bàn.
Thông qua đó cũng góp phần nâng cao dân trí và đời sống tinh thần cho người dân địa phương.
Những ấn phẩm được trưng bày tại Hội báo Xuân đã phản ánh toàn diện thành tựu của địa phương trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, an ninh quốc phòng.
Qua hội báo xuân, tạo không khí thi đua giữa các nhà báo, các cơ quan báo chí.
Từ đó nâng cao chất lượng công tác thông tin tuyên truyền, giới thiệu đến bạn đọc, người nghe, người xem truyền hình những tác phẩm chất lượng, phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của tỉnh và đất nước.
Bộ Tài chính vừa có văn bản lấy ý kiến vào dự thảo nghị quyết của Quốc hội về xử lý nợ, khoanh nợ tiền thuế, tiền chậm nộp, tiền phạt không có khả năng thu hồi.
Theo Bộ Tài chính, tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2017, tổng số nợ thuế, tiền chậm nộp, tiền phạt không có khả năng thu hồi do cả ngành thuế và hải quan quản lý là khoảng trên 35,3 nghìn tỷ đồng.
Qua tổng kết tình hình thực hiện quản lý nợ thuế và tham khảo kinh nghiệm quốc tế, Bộ Tài chính đề nghị xử lý xóa nợ, khoanh các khoản nợ không còn đối tượng thu, không có khả năng thu hồi.
Đề nghị khoanh nợ đối với người nộp thuế nợ tiền thuế đã chấm dứt hoạt động sản xuất kinh doanh quá một năm.
Xóa nợ tiền chậm nộp thuế đối với người nộp thuế cung ứng hàng hóa dịch vụ được thanh toán bằng vốn ngân sách hoặc có nguồn chi từ ngân sách nhà nước nhưng chưa được thanh toán nên không nộp kịp thời các khoản thuế, dẫn đến phát sinh tiền chậm nộp, tiền phạt nộp chậm.
Xóa nợ tiền phạt chậm nộp thuế của các khoản nợ thuế phát sinh trước năm 2018 của người nộp thuế gặp thiệt hại hỏa hoạn.
Bộ Tài chính cũng đề nghị xóa nợ tiền thuế, tiền chậm nộp, tiền phạt đối với những trường hợp không còn khả năng thu.
Các loại quả vải, xoài và thanh long được xuất khẩu vào Australia.
Vừa qua, Bộ Nông nghiệp và Nguồn nước Australia tiếp tục đánh giá về quy trình trồng nhãn và kiểm tra đánh giá thực tế vùng trồng sơ chế đóng gói trái cây tại một số địa phương của Việt Nam.
Qua khảo sát vùng trồng tại hai tỉnh Bến Tre và Hưng Yên, Bộ Nông nghiệp và Nguồn nước Australia đã đánh giá có khả năng nhãn của Việt Nam sẽ được cấp phép xuất khẩu sang Australia từ đầu năm hai nghìn.
Đồng thời sẽ có báo cáo đánh giá.
Và dự thảo các điều kiện nhập khẩu đối với mặt hàng này.
Đây là thông tin tốt cho ngành trái cây Việt Nam.
Mặc dù Australia là một nước nông nghiệp, nhưng trái cây Việt Nam xuất khẩu sang Australia là trái mùa, nên vẫn có khả năng tiêu thụ với giá cao tại thị trường này.
Dự án khởi nghiệp cho thanh niên vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Chính vì đó, trong những ngày qua có rất nhiều người đã đến Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia để đăng ký hiến tạng.
Theo thông tin từ Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia, chỉ từ ngày 25 tới ngày 28 tháng 2 đã có 159 người đăng ký hiến tặng mô tạng thông qua.
Tất cả các hình thức. Lãnh đạo trung tâm cũng cho biết, sau 5 năm hoạt động, lần đầu tiên số người đăng ký hiến tặng mô tạng tại trung tâm lại đông tới mức như thế.
Hải An thật sự là một thiên sứ, để lại thông điệp đầy nhân văn về câu chuyện cho đi là mãi mãi.
Tại Việt Nam, theo luật từ 18 tuổi trở lên, bất cứ ai có năng lực hành vi dân sự đầy đủ đều có quyền hiến tặng mô tạng khi còn sống.
Hoặc đăng ký hiến tặng mô tạng tiềm năng, tức hiến tặng sau khi chết, chết não.
Để có thể hiến tạng, tại Hà Nội, người dân có thể đến Trung tâm Điều phối Quốc gia về ghép bộ phận cơ thể người.
Đặt tại phòng 230, nhà C2, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Hà Nội, hoặc gọi đến đường dây nóng 0915 060 550, email ghéptạng@vncchot.com để được tư vấn.
Vào lúc 2 giờ 30 phút sáng nay mùng 1 tháng 3, tại km 1419 500 thuộc địa phận xã Đắc Man.
Huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum, một chiếc xe khách 45 chỗ chạy tuyến Hà Nam Gia Lai lao xuống vực sâu khoảng 70 mét.
Trên xe lúc gặp nạn có 20 người, hậu quả lái xe Vũ Văn Huy, 34 tuổi bị thiệt mạng tại chỗ, 19 người khác bị thương.
Ngay khi sự việc xảy ra, trạm cảnh sát giao thông Ngọc Hồi đã huy động lực lượng cùng thiết bị hỗ trợ.
Tham gia cứu hộ cùng lực lượng tại chỗ và công an huyện xã.
Cán bộ y tế đưa các nạn nhân về điều trị tại trung tâm y tế huyện Đắc Lây và bệnh viện đa khoa tỉnh Con Tum.
Cũng trong sáng ngày 1 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Con Tum và Ban An toàn Giao thông tỉnh.
Đã đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum thăm hỏi, động viên các bệnh nhân.
Giao trách nhiệm cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum tập trung y bác sĩ và thuốc men để cứu chữa một cách tốt nhất cho các nạn nhân.
Đồng thời hỗ trợ ban đầu cho các nạn nhân bị thương 1 triệu đồng một người.
Và huyện Đắc Lây cũng cử lãnh đạo đến hiện trường hỗ trợ cho nạn nhân bị thiệt mạng 2 triệu đồng, người bị thương mỗi người 1 triệu đồng.
Từ ngày Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn được đưa vào hoạt động, hàng chục hộ dân ở tổ Khuổi Thuẩm.
Phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn đang phải sống gần khu vực xả nước thải của bệnh viện.
Trong tình trạng lo lắng do nguồn nước sinh hoạt, môi trường sống có dấu hiệu ô nhiễm.
Căn nhà của ông Nguyễn Minh Siêm nằm sát ngay sau khu xử lý và xả thải.
Của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn.
Vì thế ông chứng kiến hàng ngày việc xả nước thải của bệnh viện ra dòng suối nhỏ cạnh nhà mình.
Theo ông Siêm, lượng nước thải không lớn nhưng chảy liên tục ngày đêm.
Mỗi khi trời nắng nóng lại bốc mùi tanh hôi khó chịu. Tâm lý lo lắng luôn ám ảnh gia đình ông.
Trên thực tế, khu xử lý rác của Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn được đặt khá gần với khu dân cư Khuổi Thuẩm.
Nước thải theo đường cống dẫn đổ ra con suối chảy qua khu vực dân cư.
Bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Người dân còn lo ngại nước thải sẽ ngấm vào mạch nước ngầm, gây ô nhiễm cho các giếng khoan.
Tôi có kiến nghị việc thứ nhất là các cấp các ngành là phải coi như là làm một con mương.
Cái con cống dẫn nước thải là phải có cống khép kín.
Việc thứ hai là phải di chuyển cái lò đốt rác thải của bệnh viện.
Mỗi buổi chiều đốt là dân ở đây là không thể chịu nổi.
Đại diện Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Bắc Kạn cho biết.
Sở đã kiểm tra mẫu nước thải.
Kết quả cho thấy mẫu bảo đảm quy chuẩn môi trường.
Tuy nhiên, bệnh viện vẫn chưa có giấy phép xả thải ra môi trường.
Trong quá trình lập dự toán và lập các hạng mục hồ sơ.
Do nắm bắt các quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường.
Về bảo vệ nguồn nước, ban quản lý các dự án đầu tư xây dựng tỉnh.
Còn thiếu sót về cái hồ sơ giấy phép xả thải.
Cho nên trong quá trình bàn giao bệnh viện 500 giường.
Cho đơn vị xử lý, cho đơn vị sử dụng còn thiếu cái hồ sơ đấy.
Và qua quá trình kiểm tra, Sở Tài nguyên Môi trường phát hiện ra.
Đã yêu cầu ban khắc phục, hiện nay ban đang khắc phục.
Hiện tại thì ban quản lý dự án đầu tư xây dựng tỉnh.
Đã gửi hồ sơ cho Sở Tài nguyên Môi trường đang tiến hành thẩm định.
Ngày ngày đối mặt với ô nhiễm do nước thải của Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn.
Là thực tế mà người dân ở tổ Khuổi Thuẩm, phường Huyền Tụng.
Thành phố Bắc Kạn đang phải chịu đựng. Cơ quan chức năng.
Chính quyền địa phương cần sớm có biện pháp kiểm tra.
Đồng thời có biện pháp yêu cầu bệnh viện có giải pháp xử lý mùi hôi thối.
cũng như đảm bảo môi trường sống an toàn cho các hộ dân.
Cùng với nhiều địa phương trong cả nước.
Tại trung tâm huyện Chư Mơ Nga, tỉnh Đắk Lắk.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tỉnh Đắk Lắk.
Vừa tổ chức lễ ra quân tháng thanh niên năm hai nghìn.
Với sự tham dự của hơn 1.000 đoàn viên thanh niên.
Nhằm góp phần chia sẻ khó khăn với bà con vùng sâu vùng xa.
trong tháng thanh niên năm hai nghìn mười tám
Đoàn thanh niên tỉnh Đắk Lắk phấn đấu xây dựng 15 điểm vui chơi.
Sinh hoạt, khởi công và bàn giao 10 ngôi nhà nhân ái.
Bàn giao 3 cây cầu giao thông nông thôn.
Gia đình tôi vừa là đau ốm vừa là đau khổ về khó khăn.
Quá khó khăn về nhà ở và quá khó khăn về kinh tế.
Nên có cái sự hỗ trợ là của đoàn thanh niên hôm nay.
Tôi cũng rất mừng.
Tháng thanh niên năm 2018 tại Đắk Lắk với chủ đề.
Tuổi trẻ sung kích, sáng tạo, xây dựng quê hương Đắk Lắk giàu đẹp văn minh.
Được thực hiện bằng tinh thần tiên phong, gương mẫu, đoàn kết, sáng tạo.
Của đoàn viên thanh niên trong tỉnh.
Các công trình, phần việc tập trung hướng về cơ sở.
Có nội dung cụ thể, có tính hành động cao, lan tỏa rộng khắp.
Đảm bảo hiệu quả, góp phần xây dựng quê hương giàu đẹp văn minh.
Trải dài suốt tháng 3 năm 2018.
Tháng thanh niên là hoạt động rất là có ý nghĩa.
Thứ nhất là khơi dậy niềm tự hào trong đoàn viên thanh niên.
Thứ hai là phát huy tinh thần xung kích tình nguyện của thanh niên.
Trong việc xây dựng nông thôn mới và văn minh đô thị tại địa phương.
Trong khuôn khổ hoạt động này thì cấp huyện đã diễn ra nhiều hoạt động có ý nghĩa.
Thứ nhất là hoạt động khởi công nhà nhân ái.
Thứ hai là cấp phát thuốc miễn phí.
Và thứ ba là bàn giao các công trình sân vui chơi, điểm vui chơi.
Cũng như là cái công trình thắp sáng đường quê góp phần vào cái việc xây dựng nông thôn mới.
Và văn minh đô thị tại địa phương.
Tại lễ phát động tháng thanh niên, tỉnh đoàn Đắk Lắk đã trao 50 suất học bổng.
Cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi suất trị giá 500.000 đồng, trao 20 xe đạp cho trẻ em nghèo vượt khó.
Trao 4 suất vay vốn khởi nghiệp cho đoàn viên thanh niên.
Mỗi suất trị giá 20 triệu đồng.
Ngày 28 tháng 2, tỉnh đoàn Yên Bái phối hợp với Hội Doanh nhân trẻ tỉnh.
Triển khai dự án khởi nghiệp cho thanh niên dân tộc thiểu số.
Tại thôn Khuôn Bổ, xã Hồng Ca, huyện Trấn Yên.
Đây là dự án khởi nghiệp đầu tiên dành riêng cho thanh niên được triển khai.
Tại tỉnh Yên Bái cũng như các tỉnh Tây Bắc nhằm hỗ trợ, thúc đẩy, khích lệ.
Cho thanh niên vùng dân tộc thiểu số khởi nghiệp trong các dự án trồng rừng.
Kết hợp với trồng cây dược liệu và nuôi lợn rừng.
Tỉnh đoàn Yên Bái và Hội Doanh nhân trẻ tỉnh đã trao hỗ trợ dự án khởi nghiệp.
Cho hai đoàn viên Hờ A Sênh và Hờ A Trở, thôn Khuôn Bổ, xã Hồng Ca, huyện Trấn Yên trị giá 300 triệu đồng.
Đầu tiên là em phải trồng cây gáo, xong là em sẽ tiến hành là làm cái chuồng trại.
Để nuôi lợn rồi sẽ trồng thêm cỏ voi và trồng thêm cây nghệ.
Ở quả đồi này cũng như là ở bên ruộng.
Theo đó, các bạn thanh niên làm chủ dự án sẽ triển khai trồng gần 2 hectare cây gáo vàng.
Cây củ nghệ dược liệu, cùng chăn nuôi 40 con lợn rừng.
Toàn bộ sản phẩm của mô hình đã được các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đăng ký thu mua.
Dự án được triển khai có ý nghĩa đặc biệt nhằm mục tiêu đem lại những hiệu quả nhất định.
Góp phần làm thay đổi đời sống của thanh niên dân tộc thiểu số.
Qua đó tạo sức lan tỏa, thu hút đoàn viên thanh niên dân tộc thiểu số khởi nghiệp.
Lập nghiệp tại quê hương.
Thời gian tới thì Ban Thường vụ Tỉnh đoàn sẽ tập trung vào một số cái giải pháp trọng tâm.
Thứ nhất là sẽ thành lập tổ tư vấn hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp và lập nghiệp.
Đối với cấp tỉnh và cấp huyện để kịp thời tư vấn.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho thanh niên trong quá trình khởi nghiệp.
Còn đối với cấp cơ sở thì sẽ thành lập các câu lạc bộ, đội nhóm thanh niên phát triển kinh tế.
Để cùng nhau chia sẻ kiến thức cũng như là kinh nghiệm trong quá trình làm ăn và phát triển kinh tế.
Dịp này, Tỉnh đoàn Yên Bái và Hội Doanh nhân trẻ tỉnh đã tặng 15 suất học bổng.
Cho các em học sinh khó khăn đạt thành tích cao trong học tập.
Những ngày qua, người dân ở huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đang xôn xao dư luận.
Về câu chuyện một người đàn ông được cho là đã hy sinh cách đây 33 năm.
Và đã được công nhận là liệt sĩ, nhưng bất ngờ trở về quê hương vào ngày năm Tết Mậu Tuất vừa qua.
Chưa bao giờ gia đình bà Huỳnh Thị Nía lại đông vui như bây giờ.
Người vui nhất là người mẹ già năm nay đã 87 tuổi, bởi ông Trương Văn Chóng.
Con trai thứ sáu của bà, được cho là đã hy sinh ở chiến trường Campuchia.
Bất ngờ trở về nhà sau 33 năm.
Ông Chóng nhớ lại, trong một trận đánh năm 1985 ở Campuchia.
Ông bị thương rồi lạc vào rừng sâu, kiệt sức.
May mắn được người dân bản xứ đưa về chăm sóc và lấy vợ ở đó.
Khoảng 8 năm nay, ông về Tây Ninh sinh sống.
Trong ký ức của ông, dù không nhớ rõ người thân, nhưng trong đầu luôn hiện lên cái tên Trương Văn Cao.
Anh trai thứ tư của ông Chóng sống ở Vàm Nhon.
Vậy là ông đã lần mò hỏi thăm người dân rồi bắt xe đò về Cần Thơ tìm lại gia đình.
Mừng rỡ vì con trai trở về nhà, bà Nía cho biết lúc nhận ra con, bà đã ngất xỉu vì không tin đó là sự thật.
Bởi người mẹ này đã từng khóc hết nước mắt khi cầm trên tay giấy báo tử của con.
Từ năm 1994 đến nay, bà Nía được nhận tiền chế độ cho người có con là liệt sĩ.
Ngoài ra, chính quyền địa phương còn xây dựng cho bà một căn nhà tình nghĩa theo đúng chế độ của gia đình chính sách. Tôi có đi tới Campuchia nữa, mà lên đó nhầm trận giặc ở Sosipon gì đó, giặc rồi lên tới đó không được. Rồi bây giờ được con nó về bằng ai cho tôi mấy cây vàng. Bây giờ mấy chú nhà nước định sao định giờ tôi không biết, con tôi về tôi mừng quá rồi. Hồi đó mấy chú cũng cho tôi hưởng.
Đến giờ, cả gia đình này cứ ngỡ như một giấc mơ kỳ diệu và cho biết không có gì quý hơn cả gia đình sum họp đông đủ.
Hiện Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Cần Thơ đã báo cáo vụ việc lên Cục Người có công.
Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ để xin ý kiến chỉ đạo và hướng dẫn về trường hợp của ông Chóng.
Trong phần tin quốc tế, Trung ương Đảng Trung Quốc thông qua dự kiến nhân sự lãnh đạo nhà nước.
Ủy ban Olympic quốc tế khôi phục tư cách thành viên của Nga.
Hội nghị toàn thể Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc lần thứ ba khóa 19 vừa ra thông cáo chung kết thúc kỳ họp kéo dài 3 ngày.
Theo đó, hội nghị đã thông qua danh sách dự kiến nhân sự lãnh đạo nhà nước Trung Quốc để trình lên kỳ họp lần thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Hội nghị đã thông qua danh sách dự kiến nhân sự lãnh đạo nhà nước để trình lên kỳ họp lần thứ nhất Quốc hội khóa 13 và dự kiến nhân sự lãnh đạo Hội nghị Chính trị Hiệp thương Nhân dân Chính hiệp Toàn quốc để trình lên kỳ họp lần thứ nhất Ủy ban Chính hiệp Toàn quốc khóa 13 Trung Quốc.
Nội dung chương trình chính của Hội nghị Trung ương 3 còn bao gồm thảo luận báo cáo công tác của Bộ Chính trị, nghe báo cáo tình hình trưng cầu ý kiến trong và ngoài Đảng Cộng sản Trung Quốc về dự thảo.
Quyết định của Trung ương Đảng về thúc đẩy cải cách trong cơ quan Đảng, nhà nước, thảo luận phương án thúc đẩy cải cách trong cơ quan Đảng, nhà nước.
Kỳ họp lần thứ nhất Quốc hội khóa 13 và kỳ họp lần thứ nhất Ủy ban Chính hiệp Toàn quốc khóa 13 dự kiến sẽ được khai mạc lần lượt vào ngày mùng 5 và mùng 3 tháng 3 tới.
Đại sứ Syria tại Liên Hợp Quốc Hussam Eddin Ala khẳng định nước này đã tiêu hủy kho vũ khí hóa học và bác bỏ các cáo buộc không chính xác của nhiều nước nhằm vào chính quyền Tổng thống Bashar al-Assad.
Về việc sử dụng loại vũ khí này.
Phát biểu tại hội nghị về giải trừ vũ khí do Liên Hợp Quốc tổ chức tại Geneva, Thụy Sĩ, ông Ala nêu rõ chính quyền Syria không có khả năng sử dụng vũ khí hóa học do hiện nay không sở hữu loại vũ khí này.
Trong khi đó, vị quan chức cũng cho biết các nhóm khủng bố tại Syria như Al-Nusra và nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đang có trong tay vũ khí hóa học, đồng thời lên án mạnh mẽ việc sử dụng vũ khí hóa học ở bất cứ nơi nào.
Cũng tại hội nghị trên, Nga phát biểu khẳng định Syria đã loại bỏ kho vũ khí hóa học và đặt chúng dưới sự kiểm soát của cộng đồng quốc tế.
Cho đến nay, Mỹ và các nước phương Tây vẫn cáo buộc lực lượng vũ trang Syria sử dụng vũ khí hóa học ở miền đông Ghouta, ngoại ô thủ đô Damas, trong khi chính phủ Syria luôn bác bỏ mọi cáo buộc liên quan.
Liên quan đến tiến trình đàm phán Brexit, Anh vừa đưa ra một số đề xuất mới về quyền của những công dân Liên minh châu Âu EU tới quốc gia này trong giai đoạn chuyển tiếp sau khi Anh chính thức rời EU.
Vào tháng 3 năm 2019. Theo đó, các công dân EU sẽ được giữ nguyên quyền di chuyển tới Anh để sinh sống, học tập và làm việc giai đoạn hậu Brexit.
Những công dân EU và thân nhân tới Anh trong giai đoạn chuyển tiếp có thể nộp đơn xin định cư vĩnh viễn sau 5 năm sinh sống liên tục và có thể ở lại Anh cho tới khi hội đủ điều kiện để nộp đơn.
Tuy nhiên, đề xuất nêu rõ những người đến Anh lâu hơn 3 tháng phải khai báo rõ ràng với nhà chức trách.
Thân nhân của các công dân EU đến Anh sau khi giai đoạn chuyển tiếp kết thúc sẽ không được hưởng.

tuy nhiên đề xuất nêu rõ ràng với nhà chức trách sẽ không được hưởng

Không có các thỏa thuận tự do thương mại với Washington.
Trong báo cáo thường niên vừa công bố, cơ quan đại diện thương mại Mỹ nêu rõ.
Tổng thống Donald Trump bày tỏ thiện chí sẵn sàng thảo luận với các quốc gia đàm phán CPTPP.
Không có các thỏa thuận tự do thương mại với Washington hoặc ở cấp độ riêng rẽ từng nước.
Hoặc ở cấp độ tập thể về các điều khoản sẽ dẫn tới những kết quả cải thiện thị trường đáng kể.
Theo đó, trong năm 2018, chính quyền của Tổng thống Donald Trump sẽ tiếp tục nỗ lực xây dựng các mối quan hệ thương mại mạnh mẽ hơn.
Hơn và công bằng hơn với Nhật Bản, Việt Nam, Malaysia, New Zealand và Brunei.
Trước đó, hôm 23 tháng 1 vừa qua, 11 nước tham gia đàm phán CPTPP đã nhất trí nội dung sửa đổi hiệp định này.
Ngày 21 tháng 2 vừa qua, toàn văn CPTPP đã được công bố.
Động thái này được đánh giá là tín hiệu cho thấy 11 nước đã sẵn sàng đặt bút ký CPTPP.
Dự kiến tại vòng đàm phán tiếp theo ở Chile vào tháng 3.
Dick's Sporting Goods, một trong những hãng bán lẻ đồ thể thao và súng.
Lớn nhất nước Mỹ vừa thông báo chấm dứt việc bán súng trường dạng tấn công tại các cửa hàng của mình.
Ngoài ra, hãng này cũng sẽ không còn bán các tạp chí chuyên về súng và không bán súng cho khách hàng dưới 21 tuổi.
Trong bối cảnh nước Mỹ vừa trải qua những chấn động do vụ xả súng tại trường học ở bang Florida 2 tuần trước.
Khiến 17 học sinh và nhân viên nhà trường thiệt mạng. Thông báo trên thể hiện một trong những quan điểm.
Cứng rắn nhất của giới doanh nghiệp Mỹ trong cuộc tranh luận về kiểm soát súng trên toàn quốc.

Thuế này cũng có sức nặng đáng kể mang tính biểu tượng vì Dick's Sporting Goods là một công ty bán súng danh tiếng tại Mỹ.
Giám đốc điều hành của hãng này bày tỏ hy vọng giới chức Mỹ sẽ thông qua những điều luật.
Nhằm nâng tuổi tối thiểu được mua súng lên 21, cấm bán vũ khí loại tấn công.
Và thiết bị giúp chuyển đổi súng bán tự động thành súng tự động có khả năng bắn nhanh.
Hãng cũng khẳng định lần này những sự thay đổi sẽ là vĩnh viễn.
Bản tin thời sự của truyền hình nhân dân xin được kết thúc tại đây.